Tạp chí Forbes, một tạp chí nổi tiếng của Mỹ, đưa ra những con số đáng tin cậy trong nhiều lĩnh vực cho rằng khoản ngân sách 2 triệu USD một năm của Việt Nam dành cho việc quảng bá du lịch chỉ bằng 2,9% ngân sách chi cho quảng bá du lịch của Thái Lan, 2,5% của Singapore và 1,9% của Malaysia.
Với con số khiêm tốn này, Việt Nam sẽ rất khó khăn trong việc quảng bá du lịch trên phạm vi quốc tế.
Chúng ta phải.
Coi cái việc đầu tư là một trong những điều kiện tiên quyết để thúc đẩy phát triển du lịch.
Mặc dù vậy, cho đến nay thì cái nguồn lực đầu tư vào du lịch thì vẫn còn hạn chế.
Đặc biệt là những cái đầu tư cơ bản của nhà nước vào hạ tầng và xúc tiến quảng bá, về đào tạo phát triển nguồn nhân lực.
Nên nhớ rằng nhà nước sẽ không đầu tư cho những cái sản phẩm du lịch cụ thể.
Mà chỉ đầu tư về những cái điều kiện về hạ tầng, về quảng bá, về nhân lực.
Những năm gần đây thì quảng bá cho điểm đến quốc gia được thực hiện bởi Tổng cục Du lịch.
Thì nhà nước hàng năm đầu tư cho khoảng hơn 2 triệu đô la, gần 40 tỷ.
Và với cái lượng kinh phí này thì so với cái yêu cầu phát triển để mà quảng bá điểm đến trên khắp các cái thị trường trọng điểm của du lịch Việt Nam.
Thì còn quá ít.
Và các cái hoạt động xúc tiến quảng bá thì đòi hỏi phải tính chuyên nghiệp cao.
Và phải từ cái tính chuyên nghiệp đó thì nó đòi hỏi cái kinh phí lớn, rất là đắt tiền.
Nếu như quảng bá trên các cái kênh truyền hình toàn cầu như CNN, BBC hay là AXN.
Thì những cái chi phí đó với cái nguồn kinh phí của Việt Nam một năm ấy thì không đủ.
Rất nhiều chuyên gia du lịch cho rằng Việt Nam có tiềm năng du lịch hơn hẳn một vài nước Đông Nam Á.
Tuy nhiên, chỉ xét riêng các chiến dịch quảng bá của du lịch Việt Nam.
Chưa tính đến cách đầu tư và khai thác dịch vụ.
Thì thấy cách quảng bá du lịch của Việt Nam còn kém xa so với các nước láng giềng.
Các hoạt động xúc tiến du lịch của ta chỉ tiếp cận được một bộ phận nhỏ công chúng quốc tế.
Hầu như chưa đạt hiệu quả trong việc quảng bá du lịch ra nước ngoài.
Tại sao các nước trong khu vực?
Có cái tài nguyên tiềm năng du lịch thậm chí bằng, thậm chí thấp hơn mình rất nhiều.
Nhưng mà lượng khách đến lại đông thì nó có mấy yếu tố.
Một là cái văn hóa về kinh doanh du lịch của họ đi trước mình.
Cái hạ tầng tốt, dạ tầng và giao thông tốt hơn của mình rất là nhiều.
Nhưng cái quan trọng là nhà nước đầu tư cho du lịch đúng tầm.
Khi mình không bỏ kinh phí ra để làm sản phẩm, để đi chào bán.
Thì làm sao đến khách hàng được?
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai là các nước đều có từ 25 đến 40 văn phòng đại diện du lịch.
Quốc gia của họ ở nước ngoài, ở những cái nước, những cái trung tâm mà có cái nguồn khách đi du lịch nhiều.
Có cái sức chi trả cao.
Trong khi chúng ta không có một cái văn phòng đại diện nào.
Trừ một cái văn phòng đại diện tại Nhật Bản là do Hiệp hội Lữ hành Việt Nam thành lập.
Do cái sự quan hệ có thể có tính cá nhân và hỗ trợ.
Thì họ cho mượn văn phòng.
Nhưng không có kinh phí nuôi dưỡng thì nó cũng không phát huy được nhiều.
Các quốc gia có ngành du lịch phát triển đều là những nơi quan tâm đặc biệt đến khâu tiếp thị và quảng bá du lịch.
Trong khi ta chưa tìm được cách thức quảng bá hình ảnh bài bản.
Thì đã có nhiều công ty du lịch nước ngoài đặt văn phòng đại diện ở Việt Nam để tiếp cận thị trường khách trong nước.
Đơn cử như Hàn Quốc, Thái Lan, Nhật Bản, cơ quan du lịch của các quốc gia này.
Đã mở đến hàng chục văn phòng đại diện ở nước ngoài.
Bên cạnh đó, họ có chiến lược cạnh tranh rất mạnh và ngân sách tiếp thị du lịch cũng rất lớn.
Họ có những cách quảng bá du lịch vô cùng thông minh và sáng tạo, có lộ trình cụ thể và đồng bộ.
Thông qua điện ảnh, âm nhạc, truyền hình, họ gián tiếp quảng bá những hình ảnh đẹp nhất của quốc gia mình.
Từ đó, quảng bá được con người, phong tục, danh lam thắng cảnh và ẩm thực nhằm thu hút du khách nước ngoài.
Muốn thu hút khách nước ngoài đến Việt Nam, chúng ta phải có thông tin giới thiệu trực tiếp đến du khách.
Không có cách nào hiệu quả và trực tiếp hơn là mở các văn phòng du lịch đại diện tại nước ngoài.
Thêm vào đó, ngành du lịch nên thuê các công ty truyền thông chuyên nghiệp của nước sở tại tổ chức các sự kiện.
Quảng bá hình ảnh du lịch của nước ta.
Bởi hơn ai hết, họ hiểu rõ tâm lý, yêu cầu của du khách nước họ.
Tôi nghĩ rằng là thế này, nếu không có đầu tư thực sự của nhà nước.
Như luật đã đề ra.
Đã nhận thức thì không thể chúng ta mong mỏi cái thành công đến nhanh được.
Thì đấy là cái câu chuyện về khi mà ít tiền thì chúng ta không làm được, không thuê được các đơn vị tư vấn giỏi.
Không tạo được những sản phẩm hấp dẫn, cạnh tranh.
Bởi vì sản phẩm chúng ta đừng nhìn theo con mắt của chúng ta riêng.
Mà phải nhìn theo con mắt của những chuyên gia nước ngoài.
Họ hiểu tâm lý và mong muốn của khách du lịch nước ngoài.
Thì họ làm sản phẩm sẽ đáp ứng được.
Thì cái đó phải bỏ tiền.
Khi có sản phẩm tốt rồi.
Phải ra nước ngoài chào bán.
Thì phải tham gia các hội chợ, các cuộc roadshow xúc tiến.
Thì tất cả đó là tiền.
Và phải có chuyên gia.
Bước đầu phải có chuyên gia.
Thì tất cả là kinh phí nó dồn cho việc đấy thì chúng ta đang rất thiếu.
Các doanh nghiệp mà tự bỏ thì cũng chỉ là manh mún.
Tất cả các hội chợ ở nước ngoài là chúng ta không giống ai.
Bởi vì khi doanh nghiệp bỏ tiền đi.
Thì cái gian hàng ấy lại là gian hàng gọi là có khi một bàn hai công ty.
Hai công ty sản phẩm đã chênh nhau.
Sau khách của đơn vị này thì đơn vị khác cũng chào mời.
Tất cả những cái hỗn độn đấy nó.
Nó làm giảm cái giá trị sản phẩm du lịch Việt Nam.
Giờ đây, với các doanh nghiệp.
Thì việc quảng bá du lịch tại nước ngoài.
Là cơ hội để được nhiều người biết về mình.
Biết sản phẩm của mình.
Chính vì vậy.
Các hội trợ du lịch cũng là một trong những cách thức quảng bá du lịch hiệu quả.
Mà Việt Nam nên tiến hành.
Đơn giản hóa thủ tục nhập cảnh.
Cũng là một biện pháp giúp Việt Nam.
Thu hút nhiều khách du lịch hơn.
Đối với Indonesia.
Để đạt mục tiêu đón 20 triệu lượt khách du lịch quốc tế vào năm 2025.
Từ đầu tháng 3 năm hai nghìn.
Indonesia miễn thị thực cho công dân của 169 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Trong khi đó.
Các nước có công dân mang hộ chiếu phổ thông.
Được miễn thị thực nhập cảnh vào Việt Nam.
Đến tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Mới chỉ dừng lại ở con số hơn 20 nước.
Việc hạn chế này cũng khiến du khách thuộc.
Những quốc gia không trong diện miễn thị thực.
Ngại đến Việt Nam.
Với Việt Nam.
Khi ngân sách còn hạn chế.
Chúng ta phải sử dụng hiệu quả và hợp lý.
Thì mới thu hút được du khách.
Để quảng bá du lịch một cách hiệu quả.
Thì từ khâu nhỏ nhất.
Chúng ta phải thực hiện một cách chuyên nghiệp.
Việc quảng bá nên duy trì tính liên tục.
Với kinh phí có hạn.
Chúng ta nên chăng xác định 1 đến 2.
để tập trung quảng bá

Tập trung quảng bá.
Về giải pháp để thu hút nguồn lực đầu tư.
Cho phát triển du lịch thì.
Trước hết là phải về chính sách.
Để tạo ra những cái cơ hội đầu tư.
Cởi mở những điều kiện.
Thu hút đầu tư trong nước và ngoài nước.
Trực tiếp và gián tiếp.
Lĩnh vực du lịch.
Cho đến nay nhiều địa phương.
Cũng rất là tích cực.
Chủ động xúc tiến đầu tư.
Có những cơ chế đặc thù.
Thu hút.
Nguồn lực đầu tư đặc biệt.
Vào các cái sản phẩm du lịch.
Và các cái phần hạ tầng.
Gắn với du lịch.
Còn các cái lĩnh vực khác.
Về đầu tư cho sản phẩm du lịch.
Thì bản thân.
Các cái doanh nghiệp.
Sẽ có cái sự liên kết.
Để tạo ra.
Những cái sản phẩm du lịch.
Gắn với lại các bên liên quan.
Tại địa phương và thu hút.
Cái người dân tham gia vào.
Cùng với hoạt động du lịch.
Du lịch cộng đồng và tham gia vào chuỗi.
Cung ứng dịch vụ du lịch.
Thì cái việc tham gia của nhiều bên.
Cũng là những cái nguồn lực đầu tư.
Vào sản phẩm du lịch.
Du lịch đã và đang trở thành.
Một ngành công nghiệp mũi nhọn của Việt Nam.
Lĩnh vực này cũng đã được Ngân hàng Thế giới.
World Bank xác định là mảng quan trọng.
Đóng góp vào sự tăng trưởng của nền kinh tế Việt Nam.
Trong giai đoạn hai nghìn.
Nếu Việt Nam biết tận dụng.
Lợi thế vị trí địa lý thuận lợi.
Cảnh quan thiên nhiên đẹp.
Và đầu tư nhiều hơn cho việc quảng bá du lịch.
Trên thị trường quốc tế.
Ngành du lịch của Việt Nam sẽ vượt xa.
Các nước láng giềng trong khu vực.